Binh nặng của 22 địa phương trong cả nước. Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân sâu sắc đến các thương binh, bệnh binh đang điều trị chăm sóc tại trung tâm đã cống hiến một phần xương máu cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, đồng chí Bộ trưởng gửi lời chúc mừng năm mới, mong muốn các thương binh, bệnh binh tiếp tục giữ gìn sức khỏe để chứng kiến những đổi thay của đất nước.
Bộ trưởng mong muốn các thương binh, bệnh binh luôn rèn luyện, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Thương binh tàn nhưng không phế, luôn là tấm gương sáng để thế hệ đi sau học tập noi theo.
Ghi nhận sự quan tâm chăm sóc của cán bộ, đội ngũ y bác sĩ, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành với các thương binh bệnh binh, Đại tướng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, đồng lòng, nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xác định việc chăm lo các thương binh bệnh binh là vinh dự, trách nhiệm, góp phần thực hiện thành công chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã tặng quà Tết cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành cùng toàn thể thương binh bệnh binh đang điều trị, chăm sóc tại trung tâm.
Hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học, luận cứ khoa học cho việc đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Bộ Công an dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung tham luận, cung cấp những góc nhìn đa dạng nhiều chiều, làm rõ hai vấn đề chính là xác lập những luận cứ lý thuyết.
Thực tiễn cơ bản cho việc đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đề xuất kiến nghị các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội nhằm góp phần tích cực xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an ninh, an toàn lành mạnh theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu tổng kết hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, qua hội thảo, các đại biểu đã một lần nữa khẳng định vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cần tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong phòng chống tội phạm theo cơ chế Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ, phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền, cơ quan đơn vị, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội trong phòng chống tội phạm.
Xác định công tác phòng chống tội phạm là nhiệm vụ quan trọng cấp bách, thường xuyên, liên tục và lâu dài, đặc biệt chú trọng hoạt động phòng ngừa tội phạm từ sớm từ xa, từ khi tội phạm mới manh nha hình thành.
Phòng ngừa phải bắt đầu từ cơ sở, từ quản lý con người, quản lý dân cư, từ khi soạn thảo tham mưu cơ chế chính sách pháp luật.
Chú trọng phòng ngừa xã hội với việc hoàn thiện hệ thống pháp luật, nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý nhà nước về kinh tế xã hội, kịp thời phát hiện, bịt kín những sơ hở thiếu sót, không để tội phạm lợi dụng hoạt động, phát hiện, hòa giải kịp thời mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, đồng thời cần chủ động tích cực tấn công trấn áp, phát hiện, điều tra, xử lý kịp thời nghiêm minh mọi hành vi phạm tội.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định các tham luận và ý kiến phát biểu tại hội thảo đã phân tích, đánh giá và kiến nghị tiếp tục kế thừa, nâng cao hiệu quả các biện pháp đã và đang thực hiện.
Trong đó giải pháp mang tính chiến lược, căn cơ lâu dài để khắc phục nguyên nhân, điều kiện phát sinh tội phạm là phải triển khai tổng thể, đồng bộ, kết hợp hài hòa, hợp lý các yếu tố kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, giáo dục, pháp luật.
Sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai công tác năm 2024 của Cục Đối ngoại Bộ Công an.
Năm 2023, Cục Đối ngoại đã nghiêm túc triển khai đồng bộ toàn diện các giải pháp phục vụ các mặt công tác công an, đóng góp tích cực triển khai thành công đường lối đối ngoại của Đảng.
Thông qua hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế, lực lượng công an nhân dân đã đóng góp quan trọng, hiệu quả, phản bác các quan điểm sai trái thù địch, chống phá xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Mặt khác, thông qua đối ngoại, Bộ Công an tiếp tục tranh thủ được nguồn lực từ nước ngoài, hỗ trợ hiệu quả cho công tác hiện đại hóa của lực lượng công an nhân dân.
Năm 2023 cũng ghi dấu ấn đậm nét về công tác đối ngoại của lực lượng công an nhân dân.
Khi lần đầu tiên cử đoàn công tác tham gia các hoạt động cứu nạn cứu hộ quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ và tiếp tục cử mới các sĩ quan tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, góp phần nâng cao hình ảnh uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Đối ngoại phải gắn công tác đối ngoại của Công an Nhân dân với chiến lược đối ngoại của Đảng.
Đồng thời nhấn mạnh, Cục Đối ngoại cần chú trọng công tác quản lý nhà nước về hoạt động đối ngoại Công an Nhân dân, chủ động xây dựng chương trình hợp tác quốc tế, thực hiện quản.
Lý công tác trao đổi đoàn theo hướng hiệu quả thiết thực, đặc biệt quan tâm làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ, bảo vệ bí mật nhà nước, xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Đồng thời thắt chặt đoàn kết nội bộ trong đơn vị, nêu cao tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ lẫn nhau.
Nhân dịp này, hội nghị cũng đã trao nhiều phần thưởng cao quý cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an, Tạp chí Cộng sản và Hội đồng Lý luận Trung ương phối hợp tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia về chủ đề.
Mối quan hệ giữa thực hành dân chủ và tăng cường pháp chế, đảm bảo kỷ cương xã hội trong quá trình xây dựng phát triển đất nước theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra đối với công tác công an. Trung tướng, Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên.
nhân dịp này hội nghị cũng đã trao nhiều phần thưởng cao quý cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc

Nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân gắn với việc giải quyết đúng đắn mối quan hệ giữa thực hành dân chủ và tăng cường pháp chế.
Bảo đảm kỷ cương xã hội ở đất nước ta trong quá trình xây dựng phát triển đất nước theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Ban tổ chức hội thảo cho biết đã nhận được 73 báo cáo khoa học của các đồng chí lãnh đạo, các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn, khai thác trên nhiều khía cạnh khác nhau.
Có giá trị về lý luận và thực tiễn, qua đó cung cấp luận cứ khoa học để giải quyết tốt mối quan hệ giữa thực hành dân chủ và tăng cường pháp chế.
Đảm bảo kỷ cương trong quá trình xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Thưa quý vị, từ năm 2022 cho tới nay, Bộ Công an đã cử 6 sĩ quan làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan.
Cử một sĩ quan làm nhiệm vụ tại phòng cảnh sát Liên Hợp Quốc.
Các sĩ quan của Bộ Công an Việt Nam khi tham gia thực hiện nhiệm vụ đều phát huy được những phẩm chất, năng lực, trình độ chuyên môn.
Thích nghi nhanh với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc. Với mục tiêu tiếp tục đóng góp nhiều hơn cho hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Và thực hiện các mục tiêu mà nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Thời gian vừa qua, Bộ Công an đã nghiêm túc triển khai nhiều hoạt động cụ thể.
Mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 1 vừa qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập và ra mắt đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Đây là một sự kiện đặc biệt quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới của lực lượng gìn giữ hòa bình Công an Nhân dân Việt Nam.
Cũng như sự lớn mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói chung.
Sự ra đời của đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 là bước tiến mới sau thành công bước đầu về việc cử các tổ công tác thuộc lực lượng công an nhân dân.
Tham gia gìn giữ hòa bình tại các phái bộ.
Sự kiện này cũng thể hiện mạnh mẽ, cụ thể cam kết của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an Việt Nam đã nhiều lần được khẳng định với bạn bè quốc tế.
Về việc tham gia tích cực, có trách nhiệm duy trì hòa bình ổn định, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trong cái hoạt động triển khai lực lượng cảnh sát gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc thì có ba hình thức.
Hình thức thứ nhất là sĩ quan cá nhân, thì Bộ Công an đã triển khai được hai đợt, có 6 đồng chí hiện nay đang ở phái bộ của Nam Sudan.
Hình thức thứ hai là đơn vị cảnh sát đặc biệt và hình thức thứ ba là đơn vị cảnh sát vũ trang như chúng ta thành lập hôm nay.
Thì cái đơn vị cảnh sát vũ trang này là một hình thức rộng lớn nhất của hoạt động của cảnh sát gìn giữ hòa bình tại Liên Hợp Quốc.
Với sự triển khai quân số theo chuẩn Liên Hợp Quốc là 160 sĩ quan cảnh sát, bao gồm có bộ phận chỉ huy, rồi các bộ phận lãnh đạo.
Để thực hiện các hoạt động nghiệp vụ cảnh sát đảm bảo yêu cầu của Liên Hợp Quốc đặt ra khi chúng ta triển khai tại các vụ.
Đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 là đơn vị đầu tiên của Bộ Công an được thành lập để tham gia các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây là cột mốc lịch sử, là minh chứng cho thấy vai trò và đóng góp ngày càng tăng của Việt Nam đối với hòa bình, an ninh khu vực và toàn cầu.
Tôi nghĩ rằng việc thành lập thể hiện sự chuyên nghiệp và tận tâm của lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Cũng như sự sẵn sàng chia sẻ chuyên môn và kinh nghiệm của cảnh sát Việt Nam với các nước đang gặp nhiều khó khăn do xung đột vũ trang.
Tôi muốn cảm ơn chính phủ Việt Nam vì ủng hộ đưa lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam tham gia đóng góp cho Liên Hợp Quốc.
Đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 được thành lập với 160 cán bộ chiến sĩ.
Được tuyển chọn kỹ lưỡng từ các đơn vị nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Đơn vị có nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn cho nhân viên và tài sản của Liên Hợp Quốc.
Bảo vệ dân thường, bảo đảm an ninh trật tự và hỗ trợ hoạt động của các phái bộ.
Đây đều là những nhiệm vụ khó, đòi hỏi kỹ năng.
Sự chuyên nghiệp trong việc hợp đồng tác chiến ngoài thực tế.
Hiện toàn bộ cán bộ chiến sĩ của đơn vị đã và đang được trải qua các bài tập huấn nghiêm ngặt theo yêu cầu.
Xử lý tình huống giải cứu con tin.
Bài tập giải quyết tình huống khi các phần tử xấu kích động đám đông tấn công trụ sở.
Bảo vệ lãnh đạo Liên Hợp Quốc khi bị các phần tử khủng bố tấn công.
Đây là những tình huống giả định.
Và cũng là những bài tập của lực lượng thuộc đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.

Nó chỉ là một phần trong cái nhiệm vụ yêu cầu của đơn vị cảnh sát của Liên Hợp Quốc thôi.
Còn trong thời gian tới khi triển khai và huấn luyện thì chúng tôi sẽ tiếp tục nghiên cứu kỹ.
Và thể hiện đầy đủ các hạng mục trong cái kỹ chiến thuật.
Rồi những yêu cầu kể cả về trình độ ngoại ngữ, luật pháp quốc tế và các kỹ năng mềm.
Rồi những kỹ năng chiến thuật để góp phần đảm bảo khi được triển khai ở các phái bộ.
Chúng tôi sẽ thực hiện việc là bảo đảm tăng cường an ninh cho Liên Hợp Quốc.
Cho các cơ quan của Liên Hợp Quốc, cho nhân viên Liên Hợp Quốc.
Rồi cho nhân dân nước sở tại, đặc biệt là cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo và đảm bảo về quyền con người.
Để hoàn thành tốt các nhiệm vụ, đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ không chỉ có một thể lực tốt.
Mà còn cần sự nhuẩn nhuyễn trong từng thao tác kỹ năng chiến thuật.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị trong việc thực hiện nhiệm vụ chung.
Với cán bộ, chiến sĩ đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Không chỉ là niềm vinh dự, tự hào mà còn là dịp rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Trình độ, khả năng lực làm việc trong môi trường quốc tế.
Tôi tin tưởng rằng các đồng chí sẽ phát huy cao nhất trách nhiệm.
Thể hiện rõ nét bản chất người cán bộ công an nhân dân trung thành, tận tụy.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, hết lòng, hết sức bảo vệ hòa bình, bảo vệ nhân dân.
Thực hiện sứ mệnh gìn giữ hòa bình cao cả. I just want to thank the.
Tôi tin tưởng rằng khi được triển khai, đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Của Bộ Công an Việt Nam sẽ duy trì các chuẩn mực cao nhất về sự liêm chính.
Cũng như hiệu quả công tác và sẽ tạo ra sự thay đổi tích cực trong cuộc sống.
Của người dân tại các quốc gia khu vực mà đơn vị triển khai.
Vượt nắng, thắng mưa. Gìn giữ hòa bình thế giới vẫn luôn là một nhiệm vụ gian khó.
Nhưng là niềm vinh dự và tự hào của mỗi người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Sự gian khổ trong tập luyện ngày hôm nay sẽ là tiền đề để đơn vị hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong tương lai, bảo vệ hòa bình và cuộc sống bình yên cho người dân.
Hiện Bộ Công an đã đăng ký triển khai đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Vào hệ thống quản lý năng lực sẵn sàng triển khai nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Ban Thư ký Liên Hợp Quốc.
Đây là một cột mốc lịch sử, là minh chứng cho thấy vai trò và đóng góp ngày càng lớn của Việt Nam.
Đối với hòa bình, an ninh khu vực và toàn cầu.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm.
Xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Hôm nay, hội đồng xét xử công bố quá trình hành vi phạm tội của 6 bị cáo vắng mặt tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk nhấn mạnh.
Nội dung diễn biến cụ thể hành vi phạm tội của các bị cáo được thể hiện rõ trong cáo trạng.
Và đã được hội đồng xét xử xét hỏi thẩm vấn công khai tại phiên tòa.
Trong những ngày vừa qua, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải về hành vi phạm tội của mình.
Các bị cáo đã nhận thức sâu sắc và hối hận về hành vi, hậu quả.
Lời khai nhận tội của các bị cáo phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường, giám định pháp y, giám định tư pháp.
Và những tài liệu chứng cứ khác đã được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thu thập có trong hồ sơ vụ án.
Kết quả xét hỏi công khai tại phiên tòa hoàn toàn phù hợp với những tài liệu chứng cứ.
Đã được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thu thập, phù hợp với những tài liệu chứng cứ khách quan khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk giữ nguyên toàn văn bản cáo trạng về hành vi vi phạm và tội danh đối với các bị cáo như đã công bố.
Trước khi đề nghị hình phạt đối với các bị cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tập trung đánh giá về tính chất, mức độ, vai trò, hành vi cụ thể.
Các tình tiết giảm nhẹ, tình tiết tăng nặng của từng bị cáo để có cơ sở cho hội đồng xét xử xem xét, cân nhắc quyết định hình phạt đối với từng bị cáo.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa xét xử sơ thẩm vụ án chống phá nhà nước đối với bị cáo Nguyễn Văn Ướt, sinh năm 1992, trú tại xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Nguyễn Văn Ướt truy cập các trang web, mạng xã hội xem các video livestream của đối tượng Đào Minh Quân và hình thành tư tưởng chống đối chính trị.
Đối với nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó, Ướt tự biên soạn, viết bài có nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tuyên truyền, cổ suý cho cá nhân tổ chức do đối tượng Đào Minh Quân cầm đầu để đăng lên trang Facebook cá nhân của Ướt.
Ướt còn tham gia họp trực tuyến trên một ứng dụng, trực tiếp thuyết trình nhiều bài có nội dung ủng hộ, ca ngợi tổ chức có tên gọi.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và đối tượng Đào Minh Quân.
Tại phiên tòa, bị cáo Ướt thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Tuy nhiên, bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, chưa có tiền án tiền sự.
Nên tòa áp dụng hình phạt 14 năm tù và quản chế 3 năm tại nơi cư trú kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Thưa quý vị, tình hình cháy nổ cuối năm vẫn có diễn biến hết sức phức tạp.
Dù công tác kiểm tra tuyên truyền của lực lượng công an được duy trì thường xuyên liên tục, thế nhưng tại một số địa phương, các vụ cháy nổ vẫn xảy ra. Và mới đây nhất, vụ cháy xảy ra vào rạng sáng ngày 15 tháng 1 tại phố Hàng Lược, phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã khiến cho 4 người trong một gia đình tử vong. Những diễn biến này tiếp tục đặt ra yêu cầu về tăng cường công tác đảm bảo an toàn về cháy nổ dịp cuối năm, trong đó chú trọng công tác.
tuy nhiên tình hình cháy nổ cuối năm vẫn có diễn biến hết sức phức tạp